các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hơn 80% dân số Tây Ban Nha đã được tiêm liều vaccine kép và các nhà chức trách đang tập trung vào việc tăng cường khả năng miễn dịch của người lớn với liều vaccine thứ ba.
Nhiều quốc gia rung chuyển bởi số ca nhiễm Omicron kỷ lục đã từ bỏ việc xét nghiệm ồ ạt và cắt giảm thời gian cách ly, đặc biệt là đối với những người không có nhiều triệu chứng hoặc triệu chứng chỉ như cảm lạnh.
Kể từ đầu năm, các lớp học ở nhiều trường học ở Tây Ban Nha chỉ dừng lại.
Nếu các vụ bùng dịch lớn xảy ra, thay vì phát hiện một ca nhiễm đầu tiên như trước đây.
Tại Bồ Đào Nha, với một trong những quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất thế giới, Tổng thống Marcelo Rebelo de Sousa đã tuyên bố trong bài phát biểu năm mới rằng đất nước đã chuyển sang một giai đoạn khác.
Còn tại Vương quốc Anh, việc đeo khẩu trang ở những nơi công cộng và hộ chiếu COVID-19 sẽ bị loại bỏ vào ngày 26 tháng 1.
Thủ tướng Boris Johnson thông báo hôm thứ Tư.
Và nói rằng làn sóng COVID-19 mới nhất đã lên đến đỉnh điểm trên toàn quốc.
Yêu cầu cách ly những người bị nhiễm trong 5 ngày vẫn được áp dụng.
Nhưng ông Johnson cho biết sẽ tìm cách loại bỏ quy định này trong thời gian tới nếu dữ liệu về virus corona tiếp tục được cải thiện.
Số liệu thống kê chính thức cho thấy 95% dân số Anh đã phát triển kháng thể chống lại COVID-19 do nhiễm bệnh hoặc được tiêm chủng.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói rằng.
Còn quá sớm để xem xét thực hiện bất kỳ một sự thay đổi tức thời nào.
Tổ chức này chưa có các tiêu chí xác định rõ ràng để tuyên bố COVID-19 là một căn bệnh đặc hữu.
Nhưng các chuyên gia của tổ chức này trước đó đã nói rằng.
Sự thay đổi cách tiếp cận chỉ có thể diễn ra khi virus dễ dự đoán hơn và không có các đợt bùng phát kéo dài.
Tiến sĩ Michael Ryan, giám đốc phụ trách xử lý các tình huống khẩn cấp của WHO cho biết.
Đó là một nhận định chủ quan, bởi không chỉ là vấn đề về số lượng ca nhiễm.
Đó còn là vấn đề về mức độ nghiêm trọng và về tác động của dịch bệnh.
Hiện chưa rõ chiến lược coi COVID-19 là một bệnh đặc hữu sẽ cùng tồn tại với cách tiếp cận Zero COVID.
Được Trung Quốc và các quốc gia châu Á khác áp dụng như thế nào.
Và điều đó sẽ ảnh hưởng đến du lịch quốc tế ra sao?
Nhưng chúng ta hãy cùng chờ đợi và cầu mong COVID-19 sẽ thực sự kết thúc vào năm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những tin tức covid mười chín tiếp theo
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại